Ngày 23 tháng 11, mạng xã hội Facebook chia sẻ clip nam thanh niên giả vờ vào tiệm điện thoại hỏi mua điện thoại.
Rồi sau đó ra tay cướp và gây bức xúc dư luận.
Vụ việc cũng là lời cảnh tỉnh để người dân đề cao cảnh giác với tội phạm.
Theo chủ cửa tiệm điện thoại tại hẻm 47 Bình Thành, phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân.
Khoảng 13 h ngày 18 tháng 11, nam thanh niên chạy xe máy vào tiệm hỏi mua điện thoại.
Lúc này chủ tiệm điện thoại lấy điện thoại hiệu Samsung trị giá khoảng 10 triệu đồng đưa cho khách xem. Vừa quay lưng lại vì khách này cầm điện thoại lên xe máy.
Rồ ga bỏ chạy, mặc dù nhiều người đã đuổi theo nhưng không được.
Sự việc sau đó được trình báo đến công an địa phương để xử lý theo quy định.